Hôm nay, toàn bộ giai cấp vô sản và nhân loại tiến bộ trên thế giới long trọng kỷ niệm 150 năm.
Ngày sinh của Vladimir Ilyich Lenin, 22 tháng 4 năm 1870, 22 tháng 4 năm 2000.
Lãnh tụ vĩ đại của giai cấp vô sản và nhân loại Cần Lao, người đã làm nên cách mạng tháng 10 Nga.
Dung chuyển thế giới, mở ra con đường giải phóng cho các dân tộc bị áp bức.
Với Việt Nam, tư tưởng của Lenin và chủ nghĩa Mark Lenin đã soi sáng con đường giải phóng dân tộc.
Và xây dựng đất nước, để lại dấu ấn sâu đậm cho đến ngày hôm nay và cả mai sau.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng khẳng định, bây giờ học thuyết nhiều, chủ nghĩa nhiều.
Nhưng chủ nghĩa chân chính nhất, chắc chắn nhất, cách mệnh nhất là chủ nghĩa Lenin.
Không có Lenin thì không có cách mạng tháng 10 Nga. Không có cách mạng tháng 10 Nga thì không có cách mạng tháng 8.
Lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Đó là điều hiển nhiên.
Như là một chân lý.
Nhưng dấu ấn của Lenin không chỉ dừng lại ở đó, mà tư tưởng của Lenin trong xây dựng và phát triển kinh tế.
theo từng thời kỳ đã và đang là những chỉ dẫn quý giá để Đảng ta vận dụng một cách sáng tạo.
Và hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam, tạo đà cho đổi mới thành công.
Điển hình là việc Đảng, Nhà nước ta đã vận dụng sáng tạo, phát triển những tư tưởng, quan điểm của chủ nghĩa Mark Lenin.
Trong đó có chính sách kinh tế mới NEP của Lenin.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Với NEP, Lenin đã khẳng định rằng đi lên chủ nghĩa xã hội không phải là xóa bỏ kinh tế hàng hóa, kinh tế thị trường.
Mà phải phát triển.
Kinh tế hàng hóa, kinh tế thị trường không phải là nền kinh tế của một thành phần kinh tế độc tôn.
Mà là nền kinh tế nhiều thành phần với nhiều hình thức sở hữu.
Tư tưởng này đã được thể hiện đặc biệt rõ nét trong quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng ta.
Về phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Về phát triển nền kinh tế nhiều thành phần trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Những quan điểm của Lenin đã giải tỏa một giáo điều từng tồn tại lâu dài và khá phổ biến trong những người cộng sản.
Cho rằng quan hệ hàng hóa, tiền tệ đồng nhất với quan hệ tư bản chủ nghĩa.
Nên không thể đi cùng chủ nghĩa xã hội.
Sự giải tỏa này đã đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp đổi mới.
Góp phần tạo nên sự phát triển vượt bậc của đất nước trong gần 35 năm qua.
Và là một minh chứng hùng hồn cho thấy tư tưởng Lenin nói riêng và chủ nghĩa Mác Lênin nói chung.
Luôn có sức sống mãnh liệt và có giá trị thời đại.
Học thuyết Mác Lênin cùng với tư tưởng Hồ Chí Minh thực sự trở thành nền tảng tư tưởng lý luận.
Kim chỉ nam cho hành động cách mạng của Đảng ta trong lãnh đạo sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.